Giả vờ chuộc điện thoại đang cắm ở tiệm cầm đồ, sau đó cướp tài sản.
Hành vi của Lê Quốc Khánh, chú thành phố Đà Nẵng, vừa bị công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Ngày 3 tháng 3, Lê Quốc Khánh đến tiệm cầm đồ trên đường Lê Hữu Trác, quận Sơn Trà để cầm cố điện thoại của mình đang sử dụng với giá 10 triệu đồng.
Giao dịch nhận tiền xong, Khánh sử dụng số tiền đó để nạp tiền chơi các trò giải trí, sau đó đã thua sạch tiền.
Trong đêm ngày 3 tháng 3, Khánh quay lại tiệm cầm đồ, giả vờ chuộc máy và nói với chủ tiệm sẽ chuyển khoản tiền gốc và lãi.
Tuy nhiên khi nhận điện thoại, đối tượng đã chạy ra ngoài rồi lên xe bỏ trốn.
Nhận tin báo, lực lượng công an đã trích xuất camera, bắt giữ được đối tượng Lê Quốc Khánh.